Thưa quý vị, khu vực Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định tiếp tục có mưa rải rác về chiều và tối.
Trong đêm nay, miền Bắc thời tiết chủ đạo là ít mưa, cả miền Bắc duy trì một mức nhiệt đêm mát mẻ là từ 23 cho đến 25 độ.
Trong sáng sớm ngày mai, miền Bắc sẽ được bao phủ bởi một lớp sương mù nhẹ.
Đến trưa và chiều mai, sương mù tan dần, Bắc Bộ trời sẽ chuyển nắng.
Nền nhiệt ngày mai ở Bắc Bộ duy trì trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Trong khi miền Bắc có xu hướng giảm mưa thì miền Trung mưa có xu hướng tăng dần.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió đông nam ẩm, cho nên trời nắng gián đoạn.
Còn chiều và tối mai từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa rào và dông ở diện rải rác.
Dù khác nhau về mưa và nắng nhưng mức nhiệt ngày mai ở miền Trung không chênh nhau nhiều.
Dọc từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, nhiệt độ phổ biến ở ngưỡng từ 32 cho đến 34 độ và không nơi nào xảy ra nắng nóng.
Dạnh áp thấp trục 13, 15 độ vĩ Bắc mạnh lên thành giải hội tụ nhiệt đới, cộng với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Khiến diện mưa và cường độ mưa ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều tăng.
Đêm nay ở khu vực Tây Nguyên mưa giảm còn vài nơi, trong khi ở Nam Bộ thì vẫn còn có mưa rải rác.
Sang đến ngày mai, Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông từ sớm, chiều và tối nhiều nơi có mưa vừa, mưa to và rông.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, sáng và trưa mai trời tạnh ráo, chiều và tối mai có mưa rào và dông từ rải rác đến nhiều nơi.
Nên nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên là từ 27 cho đến 30 độ. Còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ từ 29 cho đến 32 độ.
Trên biển ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tốt, có mưa một vài nơi.
Gió đông ở mức cấp 3 đến cấp 4. Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục xảy ra mưa rào và rông mạnh.
Trong đó, khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa và khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5. Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.